Theo Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến ngày 24 tháng 6,
Bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 60 tỉnh thành phố trên cả nước.
Bà Rịa Vũng Tàu và Lâm Đồng là hai địa phương mới nhất vừa thông báo có ổ dịch tả lợn châu Phi.
Như vậy, chỉ còn 3 địa phương nữa chưa xuất hiện ổ dịch là Bến Tre, Ninh Thuận và Tây Ninh.
Theo Cục Thú y, việc ba tỉnh còn lại xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi chỉ là vấn đề thời gian.
Bởi hiện nay mầm bệnh đã xuất hiện ở mọi nơi và rất khó kiểm soát.
Đáng chú ý, hiện nay dịch đã xuất hiện tại những trang trại lớn đã áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học.
Tính đến ngày 24 tháng 6, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 4.401 xã, 459 huyện của 60 tỉnh, thành phố.
Tổng số lợn bị bệnh buộc phải tiêu hủy là hơn 2,8 triệu con.
Ngoài ra, đã có 359 xã thuộc 138 huyện của 29 tỉnh, thành phố đã qua 30 ngày không phát sinh thêm lợn mắc bệnh.